Ngày 6 tháng 3, Công an phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận trình báo của người dân về vụ việc bị cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc người bị hại đang đứng quầy tại cửa hàng tạp hóa của gia đình.
Trong con hẻm trên đường Nguyễn Cửu Phú, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì có một nam thanh niên đi bộ đến, dùng bàn tay áp sát vào mặt nạn nhân.
Hù dọa cướp chiếc điện thoại để trên bàn rồi phóng lên xe đồng bọn bỏ chạy.
Nạn nhân truy hô, chạy bộ đuổi theo hơn 100 mét ra đến đầu hẻm, nhưng tên cướp đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera ghi lại trước khi cướp điện thoại.
Hai thanh niên này chạy xe máy vào con hẻm để quan sát.
Một tên đã tiếp cận xe máy nhà dân để trước nhà nhưng phát hiện có người.
Nên mới đổi ý giật điện thoại.
Hiện vụ cướp điện thoại này đang được công an điều tra để truy bắt các đối tượng cướp giật.